Tại tỉnh Còn Đan, Campuchia, Ban chỉ đạo Quân khu 9 của Việt Nam và Ban chuyên trách tỉnh Còn Đan đã ký kết kế hoạch phối hợp hoạt động trong giai đoạn mùa khô 2016-2017, tiếp tục tiến hành khảo sát, tìm kiếm, cất bốc, hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh trong các thời kỳ chiến tranh trên đất nước Campuchia. Đây là đợt tìm kiếm lần thứ 16 tính từ năm 2000 cho đến nay.
Qua 15 đợt tìm kiếm trên địa bàn 10 tỉnh, thành phố của Campuchia, trong phạm vi quân khu 9 đã quy tập được 6.604 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam. Hiện tại còn khoảng 4.500 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh trên đất nước Campuchia chưa được tìm thấy.
Tại buổi ký kết, đại diện Ban chỉ đạo Quân khu 9 của Việt Nam bày tỏ cảm ơn chính quyền, các lực lượng chức năng và nhân dân Campuchia đã tận tình giúp đỡ các đội chuyên trách của Quân khu 9 hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tỉnh trưởng Mau Phirun đã yêu cầu các cơ quan chức năng trong tỉnh tiếp tục thông báo, tuyên truyền sâu rộng trong các cấp chính quyền và mọi tầng lớp nhân dân về hiệp định đã ký kết giữa chính phủ Việt Nam và Campuchia về công tác này. Từ đó phối hợp chặt chẽ, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho Việt Nam tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Tỉnh trưởng Mau Phirun cũng bày tỏ biết ơn Đảng, chính quyền, quân tình nguyện và nhân dân Việt Nam đã giúp Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot, đem lại hòa bình, ổn định cho đất nước Campuchia đến ngày nay.